Ngày 24 tháng 12 tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức đón vị khách thứ 5 triệu đến với thành phố.
Trong không khí Giáng sinh an lành và ấm áp.
Sự kiện do Sở Du lịch phối hợp với Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ và vui mừng trước sự tiếp đón nồng nhiệt của lãnh đạo và người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Charles Bertrand, quốc tịch Pháp, vị khách quốc tế thứ 5 triệu đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được lãnh đạo thành phố chúc mừng và trao quà lưu niệm.
Quà tặng đối với vị khách thứ 5 triệu bao gồm vé miễn cước hạng thương gia.
Có hành trình từ Pháp về Việt Nam.
Một thẻ VIP của công ty cổ phần dịch vụ hàng không sân bay Tân Sơn Nhất.
Về Việt Nam đặng mà thăm viếng gia đình bên vợ.
Xong rồi tôi sẽ đi Huế, Hội An để thăm, để du lịch. La ville natale de mon épouse,
Xong rồi tôi trở về Sài Gòn lại.
Trong lúc tôi ở đây thì có thằng con bên Canada. J'ai fait une réunion familiale avec
Cũng trở về bên Việt Nam đặng thăm viếng gia đình với hội họp gia đình với nhau.

Hai vị khách liền kề trước và sau ông Charles Bertrand.
Cũng nhận được một vé miễn cước hạng phổ thông có hành trình từ Pháp về Việt Nam.
Một thẻ VIP miễn phí 2 đêm nghỉ tại một khách sạn 5 sao.
Một voucher ăn uống tại nhà hàng.
Một voucher dịch vụ spa và một chuyến city tour.
Bó hoa sen, mô hình máy bay.
2017 thì chúng ta không dừng ở con số là 5 triệu mà nó sẽ là một con số lớn hơn đó nữa.
Thì đó là một cái điều kỳ vọng của lãnh đạo thành phố đối với ngành du lịch của mình.
Khi đến thành phố Hồ Chí Minh trong những dịp cuối năm, du khách sẽ cảm nhận một cái không khí rất là tất bật.
Hối hả để chuẩn bị đón chào một năm mới với nhiều cái niềm vui và tin ở cái năm sau sẽ tốt đẹp hơn.
Nhóm khách hàng tròn 5 triệu đến thành phố Hồ Chí Minh đánh dấu bước tăng trưởng du lịch của thành phố theo hướng bền vững.
Chủ động hội nhập.
Và cạnh tranh.
Có hiệu quả với du lịch khu vực trên cơ sở khai thác tiềm năng, lợi thế so sánh để nâng chất lượng dịch vụ và đa dạng hóa sản phẩm du lịch.